Ngày 6 tháng 5, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của các bộ, ban ngành trung ương đã đến làm việc tại tỉnh Sóc Trăng và kiểm tra kết quả 5 năm thực hiện nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 về xây dựng, phát triển văn hóa, con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao kết quả qua 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 ở Sóc Trăng và đề nghị Sóc Trăng tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo của các cấp ủy, vai trò quản lý, điều hành của chính quyền các cấp, huy động sự tham gia của các đoàn thể và các tầng lớp nhân dân trong việc thực hiện nghị quyết số 33 của Đảng.